Từ đầu tháng 8 đến nay, số lượng khách đến tham quan khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào, tỉnh Tuyên Quang tăng cao.
Theo thống kê, chỉ tính riêng trong tháng 8 năm 2016, khu di tích đã đón hơn 51.000 lượt khách trong và ngoài nước.
Trong đó có những ngày cao điểm đón 4.000 đến 5.000 lượt khách tham quan.
Tính từ đầu năm đến nay, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào đón 518.000 lượt khách đến tham quan.
Năm 2016, khu di tích phấn đấu đón 700.000 lượt khách đến tham quan, chiếm 50% lượng khách du lịch đến tham quan tỉnh Tuyên Quang.
Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào có tổng diện tích 2.500 hectare trên diện tích 10 xã của hai huyện Sơn Dương và Yên Sơn.
Với tổng thể 183 di tích, trong đó có 41 di tích được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cấp bằng công nhận di tích lịch sử quốc gia.
Di tích được cấp bằng di tích lịch sử cấp tỉnh.
Khu di tích thường xuyên được chỉnh trang, tu sửa, bổ sung tài liệu.
Ảnh tư liệu. Đồng thời, để bảo tồn và phát triển khu di tích, ban quản lý đã ký kết quy chế phối hợp bảo vệ.
Chăm sóc di tích với các xã ATK và các trường học trên địa bàn có nhiều di tích như Tân Trào, Bình Yên, Trung Yên, Minh Thanh, Kim Quan.